Để tiếp tục đẩy mạnh phong trào tuyên truyền về an toàn giao thông, sáng ngày 15 tháng 6 tại phố đi bộ Trịnh Công Sơn, Hà Nội.
Ban Thường vụ Quận đoàn Tây Hồ đã tổ chức ra quân chiến dịch tuyên truyền đã uống rượu bia không lái xe.
Chiến dịch nhằm tuyên truyền sâu rộng các quy định của pháp luật về an toàn giao thông, lan tỏa thông điệp đã uống rượu bia không lái xe.
Nhằm thay đổi nhận thức và hành động của người dân khi tham gia giao thông, góp phần giảm thiểu hành vi vi phạm an toàn giao thông và tai nạn giao thông.
Trong khuôn khổ chiến dịch, những người tham gia sự kiện cùng nhau ký cam kết đã uống rượu bia không lái xe.
Đồng thời tham dự lễ gia quân đoàn xe đã uống rượu bia không lái xe, mang theo rất nhiều pano áp phích để tuyên truyền.
Và dán ở các vị trí dễ quan sát nhằm cảnh báo cho người dân trên địa bàn thành phố Hà Nội.